Thưa quý vị, cuối năm khi nhu cầu mua sắm tăng cao, nạn hàng giả, hàng nhái và hàng không rõ nguồn gốc.
Theo đó cũng đã nóng trở lại, nhất là trên môi trường thương mại điện tử.
Và thực trạng này đặt ra nhiều yêu cầu cần phải có nhiều giải pháp hiệu quả hơn nữa.
Để lành mạnh hóa thị trường thương mại điện tử cũng như bảo vệ tốt nhất quyền lợi người tiêu dùng.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Có thói quen mua sắm hàng hóa trực tuyến bởi không có nhiều thời gian.
Nhưng chị Trang đã vài lần mua phải hàng giả, hàng nhái.
Với tư cách là một người mua hàng thường xuyên tham gia vào cái thị trường trực tuyến.
Thì cũng đã có những cái lần mà em phải mua phải hàng giả, hàng nhái rồi.
Và em đang cá nhân em mong muốn là ở Việt Nam ta thì có thể xây dựng được một cái cộng đồng mua bán.
Hoặc là cái cộng đồng thương mại điện tử nó an toàn để tránh cho những cái người dân như em.
Gặp phải những cái trải nghiệm nó không được tốt như vậy.
Những năm qua, thị trường thương mại điện tử Việt Nam phát triển mạnh mẽ.
Song vấn nạn.
Hàng giả, hàng kém chất lượng cũng theo đó diễn biến phức tạp.
Từ đầu năm 2022 đến nay, hoạt động buôn lậu, kinh doanh hàng giả, hàng nhái.
Trên mạng xã hội gia tăng trở lại.
Vào thời điểm cuối năm, hoạt động này ngày càng phức tạp hơn.
Các mặt hàng vi phạm thuộc đủ chủng loại, tập trung vào nhóm hàng tiêu dùng thực phẩm điện tử.
Mình đặt hàng thì có thể là người ta bán hàng đưa đến thì cái chất lượng của hàng.
Nhiều khi nó cũng không đảm bảo được.
Như là những cái quảng cáo ở trên các trang mạng.
Rồi mình cũng không được kiểm tra chất lượng hàng trước.
Thành ra là nhiều khi là nó cũng sẽ có khó khăn trong việc đến rồi không đồng ý.
Các thứ là cũng về cái mặt những người ship đến thì người ta cũng khó khăn.
Mình thì cũng ngại.
Về cái giá tiền và cái mặt hàng để mà mình mua thì thực ra có những cái mình không thể ưng ý.
Cho nên là đôi khi mình mua như thế nhiều lúc nó là.
Như mọi người nói là nó là đúng là tiền mất tật mang.
Theo ghi nhận, nhiều đối tượng mở gian hàng giảm giá khuyến mãi để bán nhiều loại hàng lậu.
Sau đó xóa chứng cứ rất nhanh, gây khó cho cơ quan quản lý.
Cũng như làm mất uy tín của doanh nghiệp làm ăn chân chính nếu không được ngăn chặn kịp thời.